Có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, sau đó mây sẽ giảm dần, trưa chiều hửng nắng khiến nhiệt độ tăng cao đáng kể so với thời điểm đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới khá ổn định, dao động trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Những cơn mưa ít có khả năng xuất hiện, có chăng chỉ xảy ra ở một vài nơi với lượng không đáng kể.
Tập trung chính tại vùng núi, còn khu vực Trung Du và Đồng Bằng phổ biến không có mưa.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, vào thời điểm sáng sớm còn nhiều mây và có sương mù.
Nhưng đến trưa chiều trời cũng chuyển nắng với nhiệt độ cao nhất hôm nay phổ biến.
Từ 28 đến 31 độ.
Những nhiễu động trong đời gió đông cũng sẽ ảnh hưởng đến khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Khiến trời chuyển nhiều mây hơn.
Chiều và tối nay sang đến 2 ngày tiếp theo, mưa có xu hướng tăng dần lên.
Có nơi có mưa vừa với lượng chủ yếu trong khoảng là từ 10 đến 25 mm trong vòng 24 giờ.
Mưa không lớn nên nền nhiệt ở khu vực ít thay đổi mà giao động từ 29 đến 32 độ.
Trời khá là dịu mát.
Sau những ngày nắng nhiều thì thời tiết ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có những thay đổi đáng kể từ ngày hôm nay.
Khi mà khối không khí biển lấn dần sang phía tây, đưa những nhiễu động từ biển cho khu vực này.
Từ chiều tối nay thì mưa bắt đầu tăng dần lên về diện cũng như là về lượng.
Mưa xuất hiện đúng vào thời điểm triều cường lên ở các sông Cửu Long và sông Sài Gòn vào dịp rằm tháng 10 âm lịch.
Dự báo là nước trên các sông này có khả năng đạt đỉnh vào ngày hôm nay và ngày mai.
Vào thời điểm từ 4 giờ đến 6 giờ sáng và 16 giờ đến 18 giờ chiều.
Đúng vào thời điểm bà con phải đi lại nhiều.
Khuyến cáo ngập lụt ở một số vùng trũng thấp của thành phố Hồ Chí Minh được đưa ra.
Nên bà con cần chủ động lên kế hoạch sắp xếp công việc cho phù hợp.
Trên biển thì khu vực Bắc Biển Đông sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6 với sóng biển cao từ 2 đến 3 mét và có thể gây nguy hiểm cho các tàu thuyền hoạt động trên khu vực biển này.
Ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc cũng chỉ ở mức cấp 4.
Tuy nhiên là mưa rào và rông có xu hướng tăng dần lên diện giải rác.
làm tầm nhìn xa hạn chế từ 4 đến 10 km trong mưa.
Tàu thuyền hoạt động trên khu vực biển này cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.